Tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an đã tổ chức lễ kỷ niệm 45 năm ngày truyền thống.
Ngày 15 tháng 4 năm 1974, ngày 15 tháng 4 năm 2019 và đón nhận huân chương quân công hạng nhất.
Đến dự có đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư, nguyên Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Cùng đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương và ngành công an.
Năm năm trước, ngày 15 tháng 4 năm 1974, Bộ Công an đã tổ chức trọng thể lễ tuyên thệ.
Và đi vào hoạt động của lực lượng cảnh sát bảo vệ, nay là lực lượng cảnh sát cơ động.
Qua gần nửa thế kỷ xây dựng, chiến đấu và phát triển, lực lượng cảnh sát cơ động được tổ chức.
Theo mô hình vũ trang chiến đấu tập trung, có tính cơ động chiến đấu cao.
Lực lượng cảnh sát cơ động luôn có mặt ở các điểm nóng phức tạp về an ninh trật tự.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng khác chấn áp và chặn đứng âm mưu của các thế lực thù địch.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Đại tướng Tô Lâm đề nghị lực lượng cảnh sát cơ động cần chú trọng đổi mới.
Nâng cao chất lượng các mặt công tác, thực hiện có hiệu quả các chủ trương, đường lối.
Chính sách của Đảng, Nhà nước về bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động.
Chính quy, tinh nhuệ hiện đại.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Đại tướng Tô Lâm đã trao huân chương quân công hạng nhất.
Tặng Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động vì những chiến công, thành tích đặc biệt xuất sắc.
Của các thế hệ cán bộ, chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động đạt được trong 45 năm qua.